Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa đi chúc Tết động viên cán bộ nhân viên của các bến xe trọng điểm, ga tàu và sân bay trên địa bàn thành phố để cùng nỗ lực phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã đến chúc Tết tập thể cán bộ, nhân viên bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, ga Sài Gòn và sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ghi nhận những nỗ lực của các đơn vị trong việc phục vụ nhu cầu đi lại của người dân thành phố, người dân từ các địa phương và cả du khách quốc tế.
Bí thư Đinh La Thăng cho rằng trong điều kiện áp lực ngày một tăng cao từ nhu cầu đi lại của người dân, các bến xe, nhà ga, sân bay đã có nhiều cố gắng phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ.
Tuy nhiên, các đơn vị cần nỗ lực hơn nữa để nâng cao chất lượng phục vụ hành khách, đặc biệt trong dịp Tết cổ truyền đang tới.
Cần huy động tối đa nhân lực, vật lực, phương tiện để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Đồng thời bảo đảm tình hình an ninh trật tự tại các bến xe, nhà ga, sân bay, đặc biệt với các bến xe không để hành khách nào không thể về quê ăn Tết.
Với sân bay Tân Sơn Nhất, trước tình hình hạ tầng có giới hạn nhưng nhu cầu ngày càng tăng.
Bí thư Đinh La Thăng cho rằng để giảm ùn tắc trong và ngoài sân bay, không có cách nào tốt hơn bằng việc tổ chức lại điều hành và quản lý.